Còn trong sáng nay, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của các cục nghiệp vụ Bộ Công an đã đến làm việc tại Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đại diện lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tham dự buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng cùng đoàn và lãnh đạo tỉnh Đắk Lắk đã nghe Giám đốc Công an tỉnh báo cáo tình hình kết quả các mặt công tác từ giữa năm 2018 đến nay về công tác xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng.
Thời gian qua, Công an tỉnh Đắk Lắk đã quyết liệt chấn chỉnh, xử lý nghiêm nhiều cán bộ chiến sĩ sai phạm, tổ chức sắp xếp lại nhiều vị trí công tác, siết chặt kỷ luật kỷ cương, tăng cường luyện tập điều lệnh quân sự, võ thuật trong toàn quân để nâng cao chất lượng hiệu quả công tác, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh hơn. Tất cả vì nhân dân phục vụ.
Trên lĩnh vực an ninh chính trị, an ninh buôn làng, do thường xuyên tăng cường cán bộ chiến sĩ xuống bám cơ sở, chủ động nắm tình hình, triển khai đồng bộ nhiều biện pháp tuyên truyền, lực lượng an ninh trên toàn tỉnh đã lần lượt vô hiệu hóa, làm thất bại những âm mưu của các đối tượng xấu, tiếp tục đảm bảo ổn định an ninh chính trị trên địa bàn tỉnh, góp phần bảo vệ thành công lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7.
Trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, từ giữa năm 2018 đến nay, lực lượng công an toàn tỉnh đã triệt xóa hàng trăm băng ổ nhóm trộm cướp, côn đồ, ma túy, tín dụng đen và nhiều điểm đen về tệ nạn xã hội.
Sau khi nghe báo cáo ý kiến bổ sung của các cục nghiệp vụ và tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Thượng tướng Lê Quý Vương đã kết luận chỉ đạo một số vấn đề quan trọng đối với Công an tỉnh Đắk Lắk.
Để báo cáo Bộ trưởng Bộ Công an xem xét giải quyết.